Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã nhận được đơn yêu cầu bồi thường của ông Nén và đang trong quá trình giải quyết.
Để thống nhất cách xử lý đối với việc phân loại và tính thuế nhập khẩu mặt hàng phôi thép.
Bộ Tài chính vừa có công văn hướng dẫn hải quan các tỉnh, thành phố và Cục Kiểm tra sau thông quan xử lý thuế đối với mặt hàng này.
Theo đó, đối với các lô hàng đã được thông quan trước khi có công văn số 13734 ngày 12 tháng 11 năm 2000.
Đã kê khai theo và nộp thuế theo mức thuế nhập khẩu là 5.
Thì thực hiện ấn định để thu đủ thuế theo mã số mới với thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi 9%.
Đối với các lô hàng đã đăng ký với cơ quan hải quan sau ngày có công văn trên của Tổng cục Hải quan.
Trường hợp hàng hóa nhập khẩu có kết quả phân tích phân loại thuộc mã số hồ sơ nào.
Thì việc tính thuế nhập khẩu phải căn cứ theo mức thuế xuất quy định cho mã số hồ sơ đó.
Tại biểu thuế nhập khẩu áp dụng tại thời điểm đăng ký tờ khai hàng hóa nhập khẩu.
Đối với trường hợp hàng hóa đúng là phôi thép hợp kim thì điều chỉnh mức thuế nhập khẩu.
Theo đúng quy định của pháp luật thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu.
Và thực hiện bù trừ số thuế đã nộp thừa theo quy định tại khoản 13 điều 1 Luật Quản lý thuế.
Nếu trong trường hợp các mặt hàng phôi thép hợp kim không đáp ứng đủ điều kiện, tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Theo quy định của thông tư liên tịch số 44.
Thì hải quan các tỉnh, thành phố thực hiện xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi này theo quy định.
Việt Nam hiện đang nằm trong top 5 nước xuất khẩu dệt may hàng đầu thế giới.
Và việc tham gia Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Được kỳ vọng sẽ là cú hích cho tăng trưởng xuất khẩu của ngành.
Tuy nhiên, một khi đã tham gia thì mức độ cạnh tranh sẽ ngày càng cao hơn.
Vì thế, các nhà lãnh đạo doanh nghiệp trong lĩnh vực này cần có những hiểu biết nhất định.
Về luật chơi mới để đưa ra những chiến lược cho phù hợp.
Theo nội dung tại chương 4 ngành hàng dệt may, các bên đồng ý xóa bỏ thuế quan.
Đối với hàng dệt và may mặc.
Điều này đồng nghĩa với việc hầu hết các mặt hàng dệt may của Việt Nam.
Sẽ được hưởng thuế xuất khi xuất khẩu vào các nước thành viên TPP.
Nhưng làm thế nào để được hưởng ưu đãi này thì không phải doanh nghiệp nào cũng biết.
Mình ký được một loạt các cái hiệp định như thế này thì là ai đấy thì.
ví dụ đi nhận hôm nay mình biết là đi nhận thì xong azi mới là không được ưu đãi
ví dụ vậy thế rồi là đi hàn quốc thì không ak
những cái này là các doanh nghiệp những cái kiến thức này là các doanh nghiệp phải có

Hàn Quốc thì form AK. Những cái này là.

Để mà tạo được cái form AG.

Cộng 8 con AFTA thì cần những cái gì để mà được ưu đãi xuất khẩu vào AFTA chẳng hạn, vào châu Âu chẳng hạn, thì các doanh nghiệp cần phải làm những cái gì? Thực ra là bây giờ bọn mình đang lúng túng và rất là bối rối, chưa biết là tìm những cái đó ở đâu. Thực ra đọc báo chí thì nó chỉ là rất là chung chung.
Theo quy định của TPP, một sản phẩm dệt may muốn được hưởng ưu đãi thuế quan.
Thì tất cả các nguyên liệu kể từ sợi trở đi phải được sản xuất tại các nước thành viên TPP.
Trong khi đó, trong chuỗi cung ứng dệt may của Việt Nam.
Hầu hết các doanh nghiệp không làm được trọn vẹn ba khâu sợi, dệt, nhuộm.
Đối với các sản phẩm dệt may trong TPP thì cái khó khăn hiện nay đối với doanh nghiệp của chúng ta.
Đó là cái việc đáp ứng được cái tiêu chí xuất xứ.
Mà do trong TPP yêu cầu cái sản phẩm vải là phải đáp ứng qua ba.
Công đoạn từ sợi trở đi.
Trong khi cái khả năng đáp ứng của các doanh nghiệp cung cấp nguyên liệu cũng như phụ liệu trong nước thì chúng ta cũng chưa đáp ứng được.
Tuy nhiên thì TPP cũng cho phép chúng ta có một cái danh danh sách.
Ở cái giai đoạn chuyển đổi chúng ta gọi là danh sách nguồn cung thiếu hụt.
Để một số các cái sản phẩm đó chúng ta mặc dù không đáp ứng được tiêu chí.
Nhưng vẫn đóng góp được vào cái tỷ lệ để chúng ta có thể đáp ứng được cái tiêu chí xuất xứ.
Với năng lực sản xuất hiện nay, Việt Nam là nước dư sợi và vẫn đang xuất khẩu sợi với kim ngạch gần 2 tỷ đô la một năm.
Như vậy có nghĩa là yếu tố làm hạn chế ở khâu dệt và nhuộm.
Vì vậy, ngay trong thời điểm này, các doanh nghiệp cần phải khắc phục được nút thắt nói trên.
Mới có thể được hưởng lợi từ hiệp định TPP.
Muốn phát triển bền vững và được hưởng lợi từ TPP thì cần phải phát triển đồng bộ cả ba yếu tố: sợi, dệt và nhuộm.
Các chuyên gia cho rằng thu hút các dự án FDI đầu tư vào dệt nhuộm là điều cần làm.
Để ngành dệt may có chuỗi cung ứng đáp ứng yêu cầu TPP đặt ra. Chúng ta phải một mặt là tìm kiếm thêm các nguồn nguyên liệu từ các cái nước thành viên của TPP. Nhưng mặt khác thì chúng ta phải tăng cường cái tự chủ bằng cái việc là có cái đầu tư vào những cái khâu mà trước khâu cắt may, dệt vải cũng như là kéo sợi. Và nếu như chúng ta cũng chưa làm được thì chúng ta bản thân.
Để có thể phát triển lĩnh vực dệt nhuộm hưởng ưu đãi khi TPP có hiệu lực.
Chúng ta cần phải hình thành những cụm công nghiệp dệt nhuộm sẽ giúp tăng tỷ lệ nội địa hóa.
Giảm thiểu chi phí, giải quyết phần nào bài toán đáp ứng nguyên phụ liệu cho ngành dệt may Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Thương mại Nông nghiệp miền Tây Hoa Kỳ, gọi tắt là USATA.
Cùng các thành viên là 13 bộ nông nghiệp các bang miền Tây Hoa Kỳ đã tổ chức họp báo.
Về việc mở rộng cơ hội xuất khẩu các sản phẩm nông lương từ các bang miền Tây Hoa Kỳ.
Phát biểu tại buổi họp báo, ông Jim Barbee, Chủ tịch Hiệp hội Thương mại Nông nghiệp miền Tây Hoa Kỳ cho biết.
Việt Nam có nhu cầu rất lớn về các sản phẩm nông lương chất lượng cao của Hoa Kỳ.
Và đây là thời điểm thuận lợi cho các doanh nghiệp miền Tây Hoa Kỳ.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ bắt đầu xuất khẩu hay mở rộng thị trường sang Việt Nam.
Chuyến thăm Việt Nam lần này là cơ hội cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ giới thiệu những sản phẩm của mình.
Với người mua và các nhà nhập khẩu ở Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu các sản phẩm nông lương của Hoa Kỳ sang Việt Nam tăng từ 1,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2010.
Lên 2,6 tỷ đô la Mỹ năm 2015.
Việc gia nhập TPP sẽ góp phần thúc đẩy tăng trưởng mạnh mẽ nền kinh tế Việt Nam.
Giảm rào cản thương mại, đồng thời mở rộng cơ hội để xuất nhập khẩu vào thị trường Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê đến thời điểm hiện nay, tỉnh Đắk Nông có khoảng 22.000 hecta cây cà phê, hồ tiêu.
Khoảng 100 hectare lúa nước bị hạn, hơn 7.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Có 25 hồ thủy lợi, gần 1.600 sông suối đập tạm, khoảng 11.000 ao hồ dân sinh.
Giếng khoan, giếng đào trên địa bàn tỉnh đã bị cạn kiệt nguồn nước.
Nếu không có các giải pháp chống hạn kịp thời và hiệu quả.
Thì phần lớn diện tích cây trồng ở địa phương này sẽ bị giảm năng suất.
Thậm chí mất trắng, làm ảnh hưởng lớn đến vấn đề an sinh xã hội.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đắk Nông.
Hồ cạn phơi đáy, lòng hồ nứt nẻ, hàng nghìn hecta cà phê, hồ tiêu khô cháy.
Đó là thực trạng chung ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung, tỉnh Đắk Nông nói riêng.
Người dân phải chạy ngược chạy xuôi vay mượn tiền, đua nhau khoan giếng tìm nguồn nước ngầm để cứu vườn cây.
Buôn Eapo, xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông có 87 hộ.
Chỉ trong 3 tháng đầu mùa khô năm nay đã có trên 20 hộ khoan giếng.
Con số này chưa có dấu hiệu dừng lại mà vẫn đang tăng nhanh từng ngày.
Chưa thống kê cụ thể về tổng số giếng khoan tại tỉnh Đắk Nông.
Nhưng với thực tế hàng chục, thậm chí hàng trăm giàn khoan đang hoạt động hết công suất như hiện nay.
Thì tầng nước ngầm đã bị xâm hại rất nghiêm trọng.
Trong khi người dân tiếp tục ồ ạt khoan giếng.
Thì chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng tại địa phương lại đang bỏ ngỏ.
Hoặc lúng túng trong việc quản lý các cơ sở khoan giếng và hoạt động khoan giếng của người dân.
Những cánh đồng khô cháy nứt nẻ như thế này xuất hiện ngày một nhiều hơn tại tỉnh Đắk Nông.
Lúa không thể trồng được, người dân đã chuyển sang chăn nuôi bò, dê.
Nhưng với thực trạng đồng khô, cỏ cháy, không có nước uống thì chẳng có con vật nào có thể sinh sôi, phát triển được.
Do vậy người dân đã rơi vào cái vòng luẩn.
Quẩn, bế tắc. Mong muốn lớn nhất của người dân hiện nay đó là được hỗ trợ và tìm giải pháp chuyển đổi sản xuất hiệu quả, bền vững.

nên nhiều diện tích cây trồng bị hạn nặng ảnh hưởng lớn đến năng suất sản lượng hoặc có nguy cơ mất trắng
Nên nhiều diện tích cây trồng bị hạn nặng, ảnh hưởng lớn đến năng suất sản lượng hoặc có nguy cơ mất trắng. Cà phê và hạt tiêu trong vòng khoảng thời gian ngắn.

Là đang giao các ngành hết sức quyết liệt làm sớm làm gấp. Hiện nay, tỉnh Đắk Nông đang tập trung chỉ đạo các địa phương phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Đắk Nông khẩn trương bơm trung chuyển nước giữa các hồ trong khu vực còn nước, hỗ trợ kinh phí để nhân dân tự chống hạn, góp phần ổn định sản xuất và đời sống của nhân dân. Tiếp nối chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch virus Zika. Lào Cai, thêm một cụm thông tin đối ngoại hiện đại tại cửa khẩu.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp bị nhiễm virus Zika, trong đó có một trường hợp cư trú tại phường Mỹ Lợi Tây.
Quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch bệnh do virus Zika.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối tháng 3 năm 2016, trên thế giới đã có 61 quốc gia báo cáo có ca bệnh do virus Zika gây ra.
Dịch chủ yếu lan rộng ở khu vực Trung và Nam Mỹ.
Các quốc gia gần Việt Nam như Thái Lan, Lào, Trung Quốc, Campuchia cũng đã ghi nhận ca bệnh Zika.
Tại Việt Nam trong tháng 3 đã ghi nhận hai bệnh nhân bị nhiễm Zika.
Sau khi đi du lịch ở trong nước, cả hai ca này đều dừng chân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đến ngày 5 tháng 4, Việt Nam mới chính thức công bố trường hợp đầu tiên bị nhiễm virus Zika. Hiện nay thì Zika cũng như là sốt xuất huyết.

Mắc của các nước có Zika càng ngày càng gia tăng. Tại Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai 3 giải pháp tổng thể bao gồm.
Dịch tễ học, xét nghiệm và can thiệp tổng thể để phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Về mặt xét nghiệm, riêng khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Viện Pasteur thành phố đã phối hợp với Sở Y tế thành phố.
Triển khai giám sát tại 30 điểm nguy cơ trên toàn địa bàn.
Đối với 24 quận huyện cùng với các bệnh viện lớn trên địa bàn sẽ thực hiện lấy mẫu hàng ngày.
Trong đó, đặc biệt chú trọng đến các mẫu có đặc điểm lâm sàng gần giống với Zika như sốt, phát ban.
Gửi về Viện Pasteur thành phố làm xét nghiệm truy tìm virus Zika.
Hàng ngày tôi có kết hợp với Viện Pasteur để gửi các cái mẫu xét nghiệm. Thì trong cái đợt dịch virus Zika này thì chúng tôi tăng cường lấy mẫu xét nghiệm và gửi qua Viện Pasteur, đặc biệt là các cái thai nhi và trẻ trẻ em. Thì trong đợt này thì bệnh viện cũng có những cái tuyên truyền về phòng chống muỗi để phòng chống cái dịch virus Zika đang hoành hành. Ngoài ra, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh còn phân công các đơn vị trực thuộc như.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố và các quận huyện, các bệnh viện nhiệt đới.
Nhi đồng 1, Nhi đồng 2, các bệnh viện đa khoa, các cơ sở y tế công lập và ngoài công lập có khoa sản nhi nhiễm.
Đều phải xây dựng kế hoạch và có các biện pháp triển khai giám sát, phòng chống Zika hiệu quả.
Nằm trong chương trình đưa thông tin về cơ sở, hôm qua tại Lào Cai, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ khánh thành.
Cụm thông tin đối ngoại cho hai tỉnh Lào Cai và Yên Bái. Đây là cụm thông tin đối ngoại hiện đại thứ hai được đưa vào hoạt động tại Lào Cai.
Cụm thông tin đối ngoại tại cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành bao gồm hệ thống màn hình LED lớn ba mặt.
Mặt có diện tích trên 40 m2 với tổng giá trị gần 7 tỷ đồng. Cụm thông tin đối ngoại này được lắp đặt xây dựng nhằm phục vụ công tác tuyên truyền đối ngoại.
Tại khu vực biên giới cửa khẩu, tăng cường tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước tới nhân dân.
Du khách quốc tế và trong khu vực, góp phần quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam ra thế giới.
Việc đưa cụm thông tin đối ngoại tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai đi vào hoạt động sẽ góp phần giúp cho tỉnh Lào Cai chủ động hơn.
Trong việc cung cấp thông tin đối ngoại, tranh thủ nguồn lực, thu hút đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới, lãnh thổ, đồng thời góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của nhân dân.
Trong việc vun đắp, xây dựng tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
đưa cụm thông tin đối ngoại tại cửa khẩu quốc tế lào cai đi vào hoạt động sẽ góp phần giúp cho tỉnh lào cai chủ động hơn

Của cộng đồng. Chương trình được tổ chức thường niên nhân ngày Người khuyết tật Việt Nam nhằm biểu dương, tôn vinh các tấm gương khuyết tật.
Trẻ mồ côi tiêu biểu có nghị lực vươn lên, vượt qua khó khăn và thành công trong cuộc sống.
Đồng thời, chương trình cũng là dịp tri ân các tấm lòng nhân ái đã đồng hành, gắn bó, tiếp sức nhiều năm cho người khuyết tật.
Trẻ em mồ côi để những mảnh đời bất hạnh có thêm nghị lực sống.
Bên cạnh những tiết mục nghệ thuật đặc sắc của các nghệ sĩ tham gia chương trình, khán giả được giao lưu với người khuyết tật.
Trẻ mồ côi tiêu biểu, những câu chuyện mà họ chia sẻ như tiếp thêm sức mạnh cho người khuyết tật.
Trẻ mồ côi vượt qua mặc cảm, tự tin phát huy năng lực của bản thân, hòa nhập cộng đồng và trở thành người có ích trong xã hội.
Nhiều tháng qua, dự án cải tạo cống hóa tuyến mương Hải Hà Hưng Ký đang thi công qua khu vực ngõ Gốc Đề.
Thuộc phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng và phường Hoàng Văn Thụ, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tiến độ triển khai rất chậm, gây mất an toàn và ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống sinh hoạt của người dân. Nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt và ghi nhận tình trạng này.
Từ khi dự án thi công cống hóa tuyến mương Hải Hà Hưng Ký được triển khai.
Người dân trên địa bàn khấp khởi mừng thầm vì ai cũng mong mỏi có tuyến đường và hệ thống thoát nước mới sạch đẹp hơn.
Nhưng đến nay, cả một đoạn dài hàng trăm mét ngổn ngang vật liệu và phế thải xây dựng.
Đã và đang ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống sinh hoạt của nhiều hộ dân trong khu vực này.
Thứ nhất là về cách sinh hoạt, là nhân dân rất khó khăn về cái sinh hoạt hàng ngày.
Thế mà hơn nữa thì nhất là mùa mưa thì rất khổ.
Nhân dân là nước nó ngập lên đến 2 năm nay rồi mà toàn là bị này.
Bây giờ cứ như thế này thì làm sao mà chúng tôi làm gì.
Việc thi công kéo dài nhiều tháng nay đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Nhiều người đi qua đoạn đường trơn trượt, nhiều ổ voi, ổ gà này đã bị ngã.
Bên cạnh đó, nguy cơ mắc bệnh của người dân là.
Rất cao khi môi trường xung quanh không được bảo đảm. Nước thải trong nhà đi ra không có cống dân sinh.
Mặc dù cống to làm được rồi, nhưng cống dân sinh ách tắc đến hàng gần một năm nay.
Cho nên là ảnh hưởng của cái không khí môi trường ở đây cực kỳ bẩn thỉu.
Bà con ở đây đi lại mỗi một lần mà mưa gió là khổ lắm.
Mà cái tuyến đường này bây giờ đấy làm được mấy cái cống rãnh thoát nước lên, còn đường sá chưa có.

Đi lại nhiều, đây là cái trục chính vào cái khu dân cư ở.
Nhưng mà nhiều cái tai nạn gây ra kể cả ban ngày.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, đây là hạng mục cải tạo tuyến mương A2, A3 thuộc dự án thoát nước.
Nhằm cải thiện môi trường Hà Nội dự án 2.
Do Ban Quản lý Thoát nước Hà Nội làm chủ đầu tư, Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 8 thi công.
Việc bàn giao mặt bằng bắt đầu từ tháng 9 năm 2015.
Từ đó đến nay, các hạng mục của công trình vẫn chưa hoàn thành và cuộc sống của nhân dân vô cùng khó khăn.
Thực hiện dự án thì đến giờ phút này thì bên chỗ Mương Hai Ký thì bên chủ đầu tư thì ban phường Minh Khai.
Cũng họp các buổi giao ban ở quận cũng đều báo cáo quận.
Và hai nữa là coi nhà về mặt thì Ủy ban phường cũng có văn bản và cũng có những cuộc trao đổi.
Với bên thực hiện chủ đầu tư là đề nghị là đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án để đảm bảo cho môi trường.
Cho nhân dân trên địa bàn phường Minh Khai.
Và phường Hoàng Thụ và phường Mai Động.
Quản lý dự án chỉ đạo nhà thầu tập trung làm mạnh cái phần thi công.
Phần rãnh thu gom nước thải và hố ga này.
Và trong tháng 4 này tiến độ ban nhà thầu đã cam kết.
Ban quản lý dự án là tháng 4 là sẽ làm đến mặt cấp phối đá dăm.
Làm bó vỉa và sang tháng 5 sẽ làm phần thảm bê tông nhựa vỉa hè.
Lắp đặt chiếu sáng và hoàn thiện tất cả công việc và kết thúc công trình vào 31 tháng 5 năm 2016.
Chủ đầu tư và đơn vị thi công cam kết hoàn thành bàn giao công trình trước.
Ngày 31 tháng 5 năm 2016, có nghĩa là sẽ chỉ còn gần 2 tháng nữa.
Là tất cả các hạng mục của công trình phải hoàn thành.
Tuy nhiên, với tình trạng ngổn ngang như thế này.
Cần có sự giám sát chặt chẽ của các đơn vị chức năng.
Thì mới hy vọng dự án được hoàn thành đúng tiến độ.
Còn tại Hà Tĩnh, trong 2 ngày ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 4.
Gần 2 tấn cá nuôi lồng bè sắp đến ngày thu hoạch.
Hơn 39.000 con cá hồng, cá chẽm 2 tháng tuổi của các hộ nuôi.
Ở các xã Kỳ Lợi, Kỳ Hà, Kỳ Ninh và nhiều loại cá tự nhiên.
Ở vùng biển quanh đảo Sơn Dương, vùng gần bờ biển khu cảng Vũng Áng.
Cửa sông Hải Khẩu, thị xã Kỳ Anh đã bị chết đồng loạt.
Gây thiệt hại lớn cho người dân.
Theo phản ánh của các hộ nuôi cá, bắt đầu từ sáng ngày 6 tháng 4.
Toàn bộ cá nuôi trong lồng bè gồm cá hồng, cá bớp.
Ở khu vực bờ biển xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh.
Mới chỉ xuất hiện hiện tượng chết rải rác.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, toàn bộ số cá nuôi trong 8 lồng.
Của 5 hộ dân đã đồng loạt chết.
Ước số cá bị chết hơn 2 tấn, trị giá hơn 550 triệu đồng.
Cũng theo phản ánh của người dân, không chỉ cá nuôi bị chết hàng loạt.
Mà đến chiều tối ngày 6 tháng 4, nhiều loại cá tự nhiên.
Xung quanh đảo Sơn Dương, cảng Vũng Áng, thị xã Kỳ Anh.
Cũng xuất hiện tình trạng cá chết hàng loạt.
Tiếp đó đến sáng ngày 7 tháng 4.
Người dân xã Kỳ Hà, Kỳ Ninh lại phản ánh tình trạng cá lồng bè.
Gồm các loại cá chẽm, cá hồng và cá tự nhiên.
Ở khu vực cửa sông Hải Khẩu, thị xã Kỳ Anh.
Cũng bị chết trắng trên mặt nước.
Theo các chủ lồng bè, lúc 12 giờ đêm ngày 6 tháng 4.
Cá nuôi không có biểu hiện gì lạ, nhưng từ khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 7 tháng 4, khi nước thủy triều lên.
Thì cá lờ đờ và sau đó đồng loạt chết.
Toàn bộ 37.000 con cá chẽm, cá hồng này được thả.
Từ 2 đến 3 tháng trước, ước tính thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng. Cái số lượng là tôi thả có 4.000 con, 4.000 con mà hiện tại giờ là.
Hiện thị xã Kỳ Anh phối hợp với các cơ quan chức năng.
Của tỉnh Hà Tĩnh đã lấy các mẫu nước thức ăn.
Và các vật liệu của các công trình, nhà máy đang xây dựng.
Trong khu vực để đi kiểm định, làm rõ nguyên nhân cá chết đồng loạt.
Mùng 6 tháng 4 thì chúng tôi nhận được cái tin báo.
Của bà con ngư dân về cái việc là cá chết hàng loạt.
Thì chúng tôi đã cùng với các cái báo cáo.
Với cơ quan chức năng của cấp tỉnh và cùng phối hợp với.
Với đoàn của tỉnh là về đi kiểm tra tại hiện trường.
Và phát hiện ra là cái việc là cá chết đồng loạt là có thật.
Và đã tiến hành lấy cái mẫu phẩm của cái cá.
Lấy mẫu phẩm của cái nước và những cái các cái công trường thi công.
Xung quanh để mà xác định cái nguyên nhân gây ô nhiễm.
Và đến thời điểm hiện nay thì những cái mẫu phẩm đó đã được gửi đi xét nghiệm.
Và đang.
Cái kết quả phân tích cuối cùng.
Mặc dù xót xa trước những thiệt hại do hiện tượng cá chết bất thường gây ra.
Nhưng vấn đề quan trọng nhất đối với các hộ dân nuôi cá lồng bè.
Ở thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, lúc này là sớm xác định.
Được nguyên nhân của sự việc xảy ra để có phương án thả nuôi mùa vụ mới.
Và đây cũng đang là nỗi niềm của các hộ nuôi tôm trên địa bàn Kỳ Anh.
Vì lịch thời vụ đang rất cận kề.
Trong phần tin thế giới, vụ hồ sơ Panama, Tổng thống Argentina bị yêu cầu điều tra.
Liên Hợp Quốc lùi thời gian tiến hành đàm phán hòa bình Syria.
Thẩm phán liên bang Argentina Federico Delgado hôm qua đã yêu cầu tiến hành điều tra Tổng thống đương nhiệm.
Mauricio Macri, người có tên trong danh sách vụ rò rỉ mang tên hồ sơ Panama.
Liên quan đến hành vi trốn thuế và rửa tiền.
Loạt nhân vật quan trọng thông qua công ty Mossack Fonseca ở Panama. Thẩm phán Argentina Delgado đã yêu cầu điều tra vai trò của Tổng thống Macri.
Trong hai công ty Fed Trading có trụ sở tại Bahamas và công ty Kegamusa tại Panama.
Bị tình nghi là các công ty nằm trong danh sách trốn thuế và rửa tiền.
Ông Delgado cho rằng cần phải tìm hiểu động cơ đằng sau việc Tổng thống Macri.
Không khai báo tài sản của hai công ty này trong báo cáo thuế hàng năm.
ngoài ra ông delgado cũng yêu cầu điều tra vai trò của tổng thống macri trong hai công ty

Và hoạt động của các công ty ông có liên quan tại nước ngoài.
Theo thông cáo của văn phòng phủ tổng thống, cả hai công ty trên đều là công ty của gia đình.
Và ông Macri chỉ là chủ tịch trên danh nghĩa. Lý do ông Macri không đóng góp cổ phần cũng như không nhận lương.
Cũng liên quan đến vụ rò rỉ hồ sơ Panama, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa tuyên bố.
Không liên quan đến bất kỳ yếu tố tham nhũng nào khi đề cập tới vụ trốn thuế đang gây chấn động này.
Phát biểu trước người dân tại thành phố Saint Petersburg, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Những tiết lộ liên quan tới vụ rò rỉ hồ sơ Panama thực chất là một phần trong âm mưu nhằm gây bất ổn tình hình cho nước Nga.
Bằng những cáo buộc tham nhũng vô căn cứ.
Kẻ thù đang âm mưu lật đổ chúng ta từ bên trong bằng cách tạo ra các sản phẩm thông tin như hiện tại.
Để buộc chúng ta phải khuất phục theo những gì chúng muốn.
Trước đó, chính phủ Nga cũng đã bác bỏ những cáo.
nga cũng đã bác bỏ những cáo buộc rằng các nhân vật thân cận với tổng thống putin
Nằm trong danh sách bị tình nghi có liên quan tới hoạt động trốn thuế và rửa tiền.
Điện Kremlin nhấn mạnh những cáo buộc này không đáng lo ngại, thiếu thông tin cụ thể và chỉ dựa trên phỏng đoán.
Đồng thời làm ảnh hưởng uy tín của ông Putin.
Hôm qua, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura cho biết vòng đàm phán tiếp theo.
Về hòa bình ở Syri sẽ được nối lại vào ngày 13 tháng 4 tới ở thủ đô Geneva, Thụy Sĩ.
Đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura cho biết ông sẽ trở lại Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 12 hoặc ngày 13 tháng 4 tới.
Ông khẳng định các cuộc gặp của ông với chính phủ Syri và những nước chủ chốt trong khu vực là rất quan trọng trước khi vòng đàm phán bắt đầu.
Trước đó, hôm 5 tháng 4, Liên Hợp Quốc thông báo vòng đàm phán sắp tới giữa các phe phái tham chiến ở Syria nhiều khả năng sẽ nối lại vào ngày 11 tháng 4.
Trước khi vòng đàm phán trước phải dừng lại, các đại diện của Tổng thống Syria Bashar al-Assad cho biết.
Họ chỉ có thể trở lại vòng đàm phán sau cuộc bầu cử vào ngày 13 tháng 4 tới.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Ahmet Davutoglu vừa thông báo nước này và Israel đã tổ chức vòng đàm phán mới nhằm bình thường hóa quan hệ giữa hai nước sau nhiều năm căng thẳng.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Ahmed Davutoglu xác nhận vòng đàm phán mới giữa hai nước đang diễn ra.
Trong khi đó, một quan chức Israel cũng xác nhận thông tin này, song không cho biết địa điểm tiến hành sự kiện.
Thổ Nhĩ Kỳ vốn là một liên minh chủ chốt của Israel trong khu vực.
Tuy nhiên, quan hệ giữa hai nước đã trở nên căng thẳng kể từ năm 2010 liên quan đến sự kiện quân đội Israel tấn công một tàu chở hàng cứu trợ của Thổ Nhĩ Kỳ và bắn chết 10 nhà hoạt động xã hội của nước này. In a bid to defuse tensions, Israeli Defense Minister Ehud Barak between the two countries and imposed trade sanctions following a United Nations report on the flotilla attacks.
Tháng 2 vừa qua, hai bên đã tiến hành thêm vòng đàm phán cấp cao tại Geneva, Thụy Sĩ nhằm đạt được một thỏa thuận khôi phục quan hệ ngoại giao sau gần 6 năm căng thẳng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.